Hội chợ Thương mại Quốc tế Việt Nam lần thứ 29, Việt Nam Expo 2019 đã khai mạc tại Hà Nội.
Hội chợ năm nay được tổ chức với chủ đề Việt Nam Expo gắn kết, chia sẻ cùng thành công.
Thu hút 500 doanh nghiệp trong nước và quốc tế đến từ 23 quốc gia vùng lãnh thổ tham dự.
Trải qua 28 năm, Việt Nam Expo đã trở thành một trong những hoạt động xúc tiến thương mại.
Có quy mô lớn nhất và ý nghĩa quan trọng đối với ngành công thương Việt Nam.
Với sự tham gia đông đảo của 500 doanh nghiệp với quy mô 600 gian hàng.
Đến từ 23 quốc gia và vùng lãnh thổ, Việt Nam Expo 2019 được kỳ vọng sẽ mang lại nhiều giá trị kinh tế.
Cũng như đem đến những cơ hội thiết thực giúp doanh nghiệp Việt Nam tăng cường xuất khẩu, phát triển thị trường nội địa. Hy vọng là chúng tôi sẽ tìm được một số đối tác trong nước cũng như nước quốc tế. Hiện tại thì đã có một số khách nước ngoài ghé thăm gian hàng cũng như là quan tâm tới sản phẩm của công ty. Chúng tôi kỳ vọng là những khách hàng.
Đặc biệt, Việt Nam Expo 2019 có sự tham gia của gian hàng Trung tâm Hợp tác Thiết kế Việt Nam Hàn Quốc.
Đây là gian hàng do Cục Xúc tiến Thương mại phối hợp với Viện Xúc tiến Thiết kế Hàn Quốc xây dựng.
Nhằm giới thiệu, quảng bá các thương hiệu, sản phẩm có chất lượng và mẫu mã thiết kế tốt.
Đồng thời tạo cơ hội cho các doanh nghiệp gặp gỡ, giao dịch và tìm kiếm đối tác trong và ngoài nước.

Lượng, về hình ảnh. Và chúng tôi cũng hy vọng là các doanh nghiệp Việt Nam ở trong gian hàng của chúng tôi sẽ gặp gỡ và tìm.